Sáng nay ngày 20 tháng 10, trong phiên khai mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đã trình bày trước Quốc hội.
Báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Một trong những vấn đề mà cử tri và nhân dân cả nước băn khoăn lo lắng hiện tại.
Là vấn đề ô nhiễm môi trường và tham nhũng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn các đại biểu Quốc hội.
Về trách nhiệm của mình trong việc giải quyết các kiến nghị của cử tri.
Là số ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước gửi tới Quốc hội.
Nhiều trong số những ý kiến này là đề nghị Đảng và Nhà nước tiếp tục đẩy mạnh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, có những giải pháp quyết liệt, mạnh tay hơn nữa trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thực tế là vừa qua, việc xử lý trách nhiệm của người đứng đầu chưa nghiêm.
Việc xử lý các vụ việc tham nhũng chưa thực sự thỏa đáng, chưa đủ sức răn đe.
Công tác thu hồi tài sản tham nhũng.
nhiều trong số những ý kiến này là đề nghị đảng và nhà nước tiếp tục đẩy mạnh phòng chống tham nhũng
Rất quan tâm.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, trong báo cáo tổng hợp kiến nghị của cử tri đã phản ánh đúng nguyện vọng của cử tri.
Đồng thời cho rằng các đại biểu Quốc hội cần bàn bạc kỹ lưỡng để có quyết sách phù hợp.
Sáng nay khi mà bàn về cái chương trình làm việc của kỳ họp.
Một đại biểu Quốc hội có đề nghị là nói rõ cái tên của cái Formosa đấy vào cái sự cố biển, môi trường biển.
Ô nhiễm môi trường biển ở các tỉnh miền Trung.
Thì Chủ tịch Quốc hội cũng giải thích rồi, cái môi trường đây là môi trường nói chung.
Trong đó có cả cái ô nhiễm môi trường biển của bốn tỉnh miền Trung và ô nhiễm môi trường ở nhiều nơi.
Trong đó có cả Hà Nội, vừa rồi cái ô nhiễm Hồ Tây đó.
Thì tôi nghĩ rằng ở cái diễn đàn Quốc hội, khi nói đến ô nhiễm môi trường thì chúng ta cũng không nên quá nhấn mạnh đến một cái hiện tượng cụ thể.
Mà phải nói đến cả cái hiện tượng chung của cả nước, mà cái môi trường hiện nay đó là cái mối lo của toàn dân.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh bản thân mỗi đại biểu phải nắm được tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Cũng như phản ánh những bức xúc kiến nghị của người dân đến với Quốc hội.
Không phải là bất kỳ những cái ý kiến kiến nghị tâm quyết và có trách nhiệm nào của người dân cũng được phản ánh đến Quốc hội.
Do vậy bản thân đại biểu Quốc hội bây giờ làm sao là phải nắm bắt, phải tập hợp cho được những cái ý kiến kiến nghị.
Đó của dân và phải có trách nhiệm phản ánh đến Quốc hội.
Cái điều mà phản ánh được đến Quốc hội, đây là một cái trách nhiệm mà mỗi một đại biểu phải suy nghĩ.
Phải bằng nhiều cách khác nhau để làm sao cái hơi thở của người dân phải được thổi vào trong cái sinh hoạt của Quốc hội.
Báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân cũng đề nghị Quốc hội tăng cường giám sát có trọng tâm.
Trọng điểm đối với những vấn đề bức xúc mà cử tri và nhân dân đã kiến nghị.
Pháp xử lý trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân né tránh hoặc không thực hiện nghiêm túc những kiến nghị xác đáng của cử tri và nhân dân.